Khi đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm tra liên ngành phòng chống covid mười chín.
Phát hiện người dân bị hỏng xe không có chỗ sửa.
Tổ tuần tra của trạm cảnh sát giao thông Trảng Bàng đã bố trí đưa người dân cùng chiếc xe bị hỏng về nhà.
Tối ngày 3 tháng 8, bà Lê Thị Rĩ, 64 tuổi, chú xã Thạnh Đức, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Được con gái chở đi chạy thận nhân tạo ở tp hcm về lại Tây Ninh.
Thì xe bị bể bánh và không tìm thấy chỗ vá.
Lúc này lực lượng đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm tra liên ngành phòng chống covid mười chín.
Tại ấp Suối Sâu, xã An Tịnh, huyện Trảng Bàng đã hỏi thăm tình hình sức khỏe của bà Rĩ.
Động viên, chia sẻ, đồng thời tổ tuần tra của trạm cảnh sát giao thông Trảng Bàng.
Đã bố trí xe tải nâng để đưa xe mô tô bị bể bánh cùng bà Rĩ và người thân về đến tận nhà.
Mặc dù áp lực công việc tại chốt kiểm tra phòng chống covid mười chín cổng trào Tây Ninh là rất lớn.
Nhưng các đồng chí vẫn luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, tận tụy với công việc.
Hết lòng hết sức phục vụ nhân dân.
Bởi động lực lớn nhất của người chiến sĩ công an Tây Ninh là sự an toàn của người dân.
Để những chiến sĩ công an Tây Ninh hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.